Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa yêu cầu Ban quản lý dự án xây dựng đường sắt đô thị số 2.
Bến Thành Tham Lương, đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng.
Phấn đấu hết tháng 8 này, bàn giao 70% mặt bằng.
Tuyến metro số 2 dài hơn 11 km, đi qua 6 quận 1, 3, 10, 12, Tân Bình và Tân Phú.
Có vốn đầu tư 47.890 tỷ đồng.
Dự án có 602 hộ dân cần giải tỏa với kinh phí khoảng 3.000 tỷ đồng.
Trong đó 108 hộ dân đã nhận tiền bồi thường, 53 hộ đã bàn giao mặt bằng.
Các hộ dân thuộc diện giải tỏa chủ yếu nằm trên tuyến đường Cách mạng tháng 8.
Thuộc quận 3 và quận 10.
Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị các đơn vị tập trung triển khai công tác bồi thường.
Hỗ trợ, tái định cư dự án, phấn đấu đến cuối tháng 8 năm 2020.
Hoàn thành 90% thủ tục và chi trả bồi thường, đồng thời bàn giao 70% mặt bằng.
Ủy ban nhân dân các quận thực hiện đồng bộ việc bồi thường và tiếp nhận mặt bằng.
Tập trung vận động, giải thích để người dân ủng hộ việc triển khai dự án.
Dự kiến đến tháng 10 sẽ khởi công tuyến metro số 2.